Đêm qua, Công an thành phố Vũng Tàu đã xác minh làm rõ và bắt giữ được Phạm Thanh Long.
Trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu.
Long là thủ phạm điều khiển xe máy vòng quanh các tuyến đường ở phương 7.
Rồi dùng dao chém người đi đường.
Tối ngày 24 tháng 2, một bé gái sinh năm 2007 đang ngồi chơi cùng bạn ở con hẻm.
Trên đường Ngô Đức Kế, phường 7, thành phố Vũng Tàu thì bất ngờ bị Long điều khiển xe máy chạy đến.
Dùng dao chém vào đầu làm bị thương ở chán.
Trước đó, đối tượng này cũng đã dùng dao chém hai người khác khi họ đang lưu thông trên đường.
Sau 2 ngày tập trung truy xét, công an thành phố Vũng Tàu đã xác minh làm rõ và bắt giữ Long.
Đối tượng khai nhận trong quá trình sinh sống, giữa Long và một số người hàng xóm xảy ra mâu thuẫn.
Tuy nhiên đối tượng này không gặp họ để nói chuyện giải quyết.
Mà mang theo dao chạy vòng quanh trên đường để chém người nhằm giải tỏa bức xúc.
Kiểm tra nhà đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều dao kéo.
Trong đó có một con dao được Long dùng để gây án.